Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam lần đầu tiên của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản, sau Hà Nội thì Thừa Thiên Huế là địa phương tiếp theo được vinh dự đón tiếp nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Qua chuyến thăm lần này của nhà vua và hoàng hậu không nằm ngoài mục đích thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết, quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai dân tộc, đồng thời thúc đẩy các giá trị nhân văn, hòa bình trên toàn thế giới.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa Việt Nam với Nhật Bản phát triển vượt bậc trên nhiều lĩnh vực như giáo dục, bảo tồn các di sản, giao thông, cấp nước, y tế, phòng chống thiên tai.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thừa Thiên Huế về hiệu quả mối quan hệ hợp tác này đối với lĩnh vực giáo dục và bảo tồn di sản.
Từ năm 1997, Nhật Bản đã tài trợ cho tỉnh Thừa Thiên Huế 1,5 triệu đô la Mỹ từ vốn ODA để xây dựng 17 trường tiểu học.
Ngoài ra, tập đoàn Aeon của Nhật cũng đã tài trợ 30 trường học với khoảng 240 phòng học.
Toàn bộ dự án đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại Thừa Thiên Huế khoảng 4,5 triệu đô la Mỹ.
Những công trình đầu tư hợp tác từ phía Nhật Bản về giáo dục của Thừa Thiên Huế là những công trình đẹp, chất lượng và hiệu quả, để lại những dấu ấn đặc biệt trong mối quan hệ hai nước.
những công trình đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại thừa thiên huế là những công trình đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại thừa thiên huế là những công trình đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại thừa thiên huế
những công trình đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại thừa thiên huế là những công trình đầu tư cho cơ sở vật chất trường học tại thừa thiên huế
Quyền địa phương trồng thêm cây xanh, làm thêm cổng tường rào, đường đi nội bộ.
Hiện nay nhìn vào ngôi trường do tập đoàn AEON Nhật Bản tài trợ thì phải khang trang, sạch đẹp.
Và đã phát huy hiệu quả đối với con em của nhân dân phường Hương Long.
Không những đầu tư giúp đỡ xây dựng cơ sở hạ tầng, phục vụ dạy học cho học sinh tại Thừa Thiên Huế.
Nhật Bản còn giúp triển khai các chương trình dạy tiếng Nhật ở trường phổ thông từ năm 2005.
Thường xuyên tăng cường phát triển nguồn nhân lực tiếng Nhật, hỗ trợ chuyên gia, tình nguyện viên JICA.
và các trang thiết bị dạy và học tại Thừa Thiên Huế.
Trong dịp nhà vua Nhật Bản ghé thăm Huế lần này, lãnh đạo ngành giáo dục Thừa Thiên Huế rất mong muốn.
Nhà vua nhìn thấy sự hiệu quả của sự hợp tác đầu tư giáo dục của Nhật Bản đối với Thừa Thiên Huế.
Cái chuyến thăm của Nhật Hoàng đến với Thừa Thiên Huế, tôi nghĩ cũng là một cái cơ hội để rồi Thừa Thiên Huế.
Giới thiệu cho giáo dục đào tạo nói chung.
Nhưng mà giới thiệu những cái thành quả hợp tác về giáo dục đào tạo có hiệu quả, có chất lượng từ phía Nhật Bản.
Để rồi nhà vua Nhật Bản quan tâm hơn đến cái giáo dục đào tạo và kinh tế xã hội của Thừa Thiên Huế.
Để có thể có những cái bước phát triển tiếp theo trong cái việc đầu tư để hỗ trợ các cái lĩnh vực khác.
Ngoài việc giúp đỡ Thừa Thiên Huế trong lĩnh vực giáo dục, trong 20 năm qua.
Chính phủ Nhật Bản đã giúp tỉnh Thừa Thiên Huế trong việc bảo tồn.
Phục dựng các công trình kiến trúc cung điện, lăng tẩm ở kinh thành Huế.
Chính phủ Nhật Bản đã hỗ trợ gần 4,5 triệu đô la Mỹ trùng tu các di tích Ngọ Môn, Đại Nội Huế.
Hữu Tùng Tự, Lăng Minh Mạng, thực hiện kế hoạch hành động quốc gia về bảo tồn nhã nhạc.
Nhân dịp nhà vua Nhật Bản ghé thăm Đại Nội Huế cũng là dịp để Thừa Thiên Huế quảng bá hình ảnh du lịch.
về mảnh đất văn hóa di sản đến du khách quốc tế.
Sau cái chuyến tham quan có tính chất ngoại giao của Nhật Hoàng và Hoàng hậu khi đến Huế.
Thì các cái hợp tác giữa trao đổi văn hóa giữa Thừa Thiên Huế và Nhật Bản.
Cũng như là giữa Trung tâm Bảo tồn di tích Cố đô Huế với các cái tổ chức, đơn vị ở Nhật Bản.
Nó sẽ được mở rộng và theo những cái hướng đổi mới và tích cực hơn.
Những năm gần đây, hợp tác du lịch Việt Nam Nhật Bản ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Khách du lịch Nhật Bản là một trong những thị trường trọng điểm của ngành du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ năm 2010 đến năm 2016, lượng khách Nhật Bản đến Thừa Thiên Huế tăng nhanh.
Theo Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế, ngành du lịch Huế xác định chuyến thăm của Nhật Hoàng.
Chính là cơ hội tốt nhất trong việc giới thiệu hình ảnh xứ Huế đến với người dân Nhật Bản.